Ngày 16 tháng 2, tức 12 tháng Giêng Kỷ Hợi, tại chùa Tam Trúc, thị trấn Ba Sao, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam tổ chức lễ khai hội chùa Tam Trúc Xuân Kỷ Hợi 2019.
Dự lễ hội có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương, tỉnh Hà Nam và một số địa phương lân cận cùng đông đảo bà con Phật tử.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình cùng Hòa thượng Thích Thanh Nhiễu, Phó Chủ tịch Thường trực Hội Phật giáo Việt Nam.
Đã đánh trống, thỉnh chuông khai hội, tổ chức lễ dâng hương cầu quốc thái dân an.
Sau đó là lễ rước ở Hồ Tam Trúc, rước chuông Bình An, rước nước lên Chùa Ngọc.
Quần thể chùa Tam Trúc có diện tích gần 5.100.
Với gần 1.000 hecta hồ nước, 3.000 hecta núi đá, rừng tự nhiên.
Mặt bằng chùa Tam Trúc rộng tới 144 ha với nhiều công trình như chùa Ngọc, Điện Tam Thế, Điện Pháp Chủ, Điện Quan Âm, Cổng Tam Quan, Trung tâm Hội nghị Quốc tế.
Lễ khai hội chùa Tam Trúc là sự kiện mở đầu chào mừng Đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc Vesak.
Diễn ra từ ngày 12 tháng 5 đến ngày 14 tháng 5 năm hai nghìn.
Tại chùa Tam Trúc và cũng là lễ hội khai xuân được tổ chức hàng năm để cầu nguyện quốc thái dân an.